hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hoàn và Nguyễn Văn Hiệp để tiếp tục điều tra. Hôm nay, Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Công an quận Bắc Từ Liêm điều tra truy bắt nghi phạm cướp tại phòng giao dịch của ngân hàng Vietinbank chi nhánh Xuân Tảo. Cụ thể, vào sáng ngày 7 tháng 3, một đối tượng bịt mặt vào khu vực quầy giao dịch đe dọa khống chế nhân viên ngân hàng yêu cầu đưa tiền. Sau khi lấy được khoảng 200 triệu đồng, bỏ chạy. Hung thủ đã bỏ chạy và làm rơi một vật có hình dạng giống súng. Sau khi nhận được tin báo,

Xin việc, sơ yếu lý lịch, sổ hộ khẩu có đóng dấu mộc của các cơ quan tổ chức. Hiếu khai nhận sử dụng mạng xã hội Facebook đăng tải nội dung nhận làm.
Sơ văn bằng chứng chỉ. Khi khách có nhu cầu, Hiếu sẽ liên hệ với Lãm để đặt làm theo yêu cầu của khách. Sau đó, số hồ sơ trên sẽ được đối tượng hai là vợ của Lãm tự ký tên đóng dấu.